Tại Hà Nội, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và Báo Lao động đã tổ chức trao Giải thưởng Vinh quang Việt Nam lần thứ 15 năm 2019 với chủ đề Thi đua làm theo lời Bác.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương đã tới dự và trao thưởng những phần thưởng cao quý cho các cá nhân và tập thể xuất sắc.